Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực Bắc Bộ đang có sự phân hóa rõ rệt.
Ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Nên chiều tối nay sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Từ ngày 25, mưa sẽ giảm dần nhưng nền nhiệt trên khu vực chưa tăng cao.
Ngày đêm trong khoảng từ 22 đến 35 độ.
Còn tại các tỉnh thành thuộc phía Tây Bắc Bộ.
Ban ngày vẫn còn có nắng nhiều nhưng nền nhiệt cũng giảm phần nào.
Cao nhất ngày mai chỉ trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó sang đến ngày 25 tháng 4, vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng trở lại.
Nên tại đây sẽ tiếp tục nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Đối với các tỉnh miền Trung, sang đến ngày mai.
Tại Thanh Hóa và Nghệ An có thể xuất hiện mưa rông mạnh.
Phần còn lại từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Mức độ gay gắt của nắng nóng cũng giảm đi phần nào.
Tuy nhiên từ ngày 25 trở đi, khi vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển.
Thì nắng nóng sẽ.

Đợt nắng nóng này được dự báo sẽ kéo dài trong nhiều ngày.
Quý vị cần chú ý theo dõi các bản tin dự báo và cảnh báo nắng nóng được phát liên tục hàng ngày.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trong ngày hôm nay và ngày mai.
Nắng nóng có phần suy giảm đi đôi chút.
Nhưng sang đến ngày 25 nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ.
Người dân nơi đây cần hết sức chú ý đề phòng.
Sử dụng tiết kiệm điện và phòng tránh cháy nổ để đảm bảo an toàn cho sức khỏe.
Đến các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Mức độ nắng vừa phải với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Giao động ở ngưỡng là 33 đến 35 độ.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn là nơi có thời tiết ít biến động nhất cả nước.
Dự báo 3 ngày tới tại đây vẫn có nắng nóng xuất hiện ở nhiều nơi.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 35 đến 38 độ.
Về chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Cần chú ý đề phòng có thể xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây vẫn duy trì nắng nóng vào ban ngày.
Với nhiệt độ là 25 ba mươi 8 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gai gắt.
Về chiều tối, khu vực có thể xuất hiện mưa rông rải rác.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.